Thời gian tới và tăng cường năng lực cho dệt may Việt Nam trong chuỗi cung ứng khối ASEAN là chủ.
Đề chính trong chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong giai đoạn 2011-2016, các doanh nghiệp ngành dệt may Việt Nam đã có sự phát triển thuận lợi, sản xuất ổn định.
Giá trị sản xuất công nghiệp có tốc độ tăng trưởng bình quân là 17% một năm và chiếm 7,7.
Của toàn ngành công nghiệp. Trong 10 năm gần đây, Việt Nam luôn nằm trong top 10 quốc gia có kim ngạch xuất khẩu hàng đầu thế giới.
Trong đó dệt may là ngành dẫn đầu về kim ngạch xuất khẩu, đóng góp khoảng 16 đến 17% trong tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Hàng dệt may Việt Nam được xuất khẩu tới hơn 180 quốc gia trên toàn thế giới.
Thị trường chính của ngành dệt may Việt Nam là các nước phát triển với sức mua lớn như Mỹ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tuy không phải là thị trường xuất khẩu lớn nhưng
Cũng là một trong những thị trường được các doanh nghiệp dệt may Việt Nam rất quan tâm.
Trong quy hoạch phát triển ngành công nghiệp dệt may Việt Nam đến năm hai nghìn.
2020, tầm nhìn đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công Thương phê duyệt.
Các doanh nghiệp dệt may sẽ tập trung nâng cao năng lực sản xuất để dịch chuyển phương thức sản xuất từ gia công sang các hình thức khác.
Đầu tư phát triển các mặt hàng dệt kim, dệt thoi và tập trung vào khâu dệt nhuộm hoàn tất.
Các dự án đầu tư sản xuất sợi, dệt, nhuộm.
Lựa chọn công nghệ phù hợp theo hướng nâng cao chất lượng sản phẩm và ít gây ô nhiễm môi trường.
Khuyến khích phát triển chuỗi cung ứng dệt may để tăng tỷ lệ nội địa hóa trong các sản phẩm xuất khẩu đến năm 2020 đạt 65%.
Về môi trường kinh doanh và sự dịch chuyển mạnh mẽ của chuỗi cung ứng dệt may toàn cầu, cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đã tạo.

Bảo sự phát triển hiệu quả và tham gia tốt hơn vào chuỗi cung ứng dệt may khu vực ASEAN và toàn cầu. Nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Phúc là một doanh nghiệp chuyên xuất khẩu các sản phẩm, hàng hóa dệt may.
Tới các thị trường chính là châu Âu và một số nước châu Á.
Các sản phẩm chủ yếu xuất khẩu sang thị trường này là áo sơ mi, jacket và quần theo đơn đặt hàng của các đối tác.
Trong các thị trường xuất khẩu của công ty tại châu Á thì Hàn Quốc và Nhật Bản là hai thị trường chính.
Có số lượng sản phẩm chiếm 30% tổng sản phẩm xuất khẩu của toàn công ty.
Tuy nhiên, bên cạnh ưu điểm là tính ổn định cao thì thị trường châu Á lại có nhược điểm là số lượng đơn hàng không lớn.
Nhỏ lẻ, trong khi đơn giá và yêu cầu đòi hỏi kỹ thuật cao.
Xác định rõ các ưu điểm và nhược điểm của thị trường cùng với việc đầu tư xây dựng một hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Công ty này đã chứng tỏ được sự phát triển của mình khi luôn đảm bảo được công ăn việc làm cho hơn 750 cán bộ, công nhân viên trong toàn công ty.
Cuối năm 2016 vừa rồi thì.
Rất là nhiều những cái đơn hàng mà của Việt Nam đã bị dịch chuyển sang nước ngoài.
Thí dụ dịch chuyển sang Myanmar, sang Bangladesh, sang Campuchia.
Chính vì việc đơn hàng dịch chuyển đấy thì dẫn đến cái việc thiếu hụt hàng để sản xuất ở trong nước.
Công ty chúng tôi thì cũng xác định được những cái khó khăn đấy.
Đâm ra là cũng rất là nỗ lực để kiếm được những đơn hàng để tạo cái công ăn việc làm cho người lao động.
Ví dụ như mình phải chấp nhận cái việc ký cái đơn đơn giá nó thấp hơn một chút.
Và đáp ứng yêu cầu chất lượng rất là khắt khe của khách hàng.
Thì để đáp ứng được cái yêu cầu chất lượng khắt khe đấy thì chúng tôi phải xây dựng một cái hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Để kiểm soát rất là chặt chẽ từ cái khâu nguyên phụ liệu đầu vào trong quá trình tác nghiệp sản xuất.
Và đến cái thành phẩm khi mà mình đóng gói để làm sao đảm bảo được cái chất lượng tốt nhất để đến tay được khách hàng.
Các xưởng sản xuất của công ty cổ phần đầu tư và thương mại TNG vẫn luôn hoạt động không ngừng nghỉ.
Về đơn hàng, tính đến thời điểm hiện nay, đơn vị này đã ký hợp đồng đạt gần 100% kế hoạch đề ra trong năm 2016.
Để đạt được kết quả này, công ty đã tập trung tất cả mọi nguồn lực.
Thực hiện các đơn hàng đã ký với khách hàng và tiếp tục ký hợp đồng với các khách hàng truyền thống.
Nhằm đáp ứng 100% năng lực sản xuất của công ty.
Năm 2016, các đơn hàng may mặc có xu thế dịch chuyển tới các nước Campuchia, Bangladesh.
Nên tăng trưởng của ngành may mặc Việt Nam không đạt được mức tăng trưởng theo kế hoạch đề ra.
Tuy nhiên, nhờ biết cách tận dụng các lợi thế khi tham gia vào các hiệp định thương mại tự do.
Nâng cao năng lực cạnh tranh bằng cách xây dựng thương hiệu của một nhà phân phối.
Tạo ra giá trị sản phẩm cạnh tranh.
Nên doanh nghiệp này luôn sẵn sàng đón nhận các cơ hội tham gia vào chuỗi cung ứng ASEAN và toàn cầu.
Chuỗi cung ứng các nước ASEAN thì cũng đã mang lại được rất nhiều những cái lợi ích cho cái ngành dệt may Việt Nam.
Cũng như là các doanh nghiệp thì những doanh nghiệp đã tham đưa sản phẩm.
Vào trong cái chuỗi đó thì được bán tại tất cả các nước trong cái cộng đồng là kinh tế ASEAN.
Để đạt được việc đó thì từng doanh nghiệp mình phải xây dựng một cái chiến lược.
Cái lộ trình để mà đưa cái sản phẩm của mình vào đó.
Đó cũng là một cái niềm mơ ước và cũng là một trong cái kỳ vọng của các cái ngành dệt may Việt Nam.
Cũng như là có các nhà sản xuất.
Muốn là cái sản phẩm của mình thì được tiêu thụ tại các cái thị trường đó với cái biểu thuế bằng không.
Chính vì khi mà có cái đó thì ngành dệt may Việt Nam.
Cũng như là doanh nghiệp tiên tri.
Thì cũng đã chuẩn bị sẵn sàng đón nhận cái việc đó.
Năm 2016 là một năm có bước nhảy vọt của Việt Nam về hội nhập kinh tế quốc tế.
Với việc hình thành cộng đồng ASEAN.
Trong đó có cộng đồng kinh tế AEC.
Việc tham gia ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đã giúp các doanh nghiệp của Việt Nam có cơ hội để tham gia sâu thêm vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Các doanh nghiệp cần chủ động tổ chức quá trình phân công và hợp tác theo chuỗi.
Giữa các doanh nghiệp từ thiết kế sản phẩm, dệt, nhuộm đến may mặc.
Nhằm đảm bảo quy tắc xuất xứ cũng như tính cạnh tranh của chuỗi cung ứng hàng dệt may Việt Nam.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cần chú trọng xây dựng, quảng bá và xây dựng hình ảnh thương hiệu.
Để phục vụ tiêu dùng trong nước, tiến tới xuất khẩu ra thị trường nước ngoài.
Và đặc biệt là phải nhận thức được những lợi ích mà cộng đồng kinh tế ASEAN AEC mang lại.
Khi mà cái cộng đồng ASEAN được thành lập thì cũng rất là nhiều những cái thuận lợi.
Cho doanh nghiệp Việt Nam nói chung và doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam nói riêng.
Chúng tôi được tạo điều kiện nhiều hơn trong cái việc làm thủ tục hỗ trợ xuất khẩu may mặc ra nước ngoài.
Bên cạnh đó thì nhà nước cũng ưu đãi một số những cái chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp xuất khẩu dệt may.
Khi mà xuất khẩu sang thị trường châu Á.
Cái ưu điểm.
Là nó cái thị trường ổn định, nhưng cái nhược điểm là những cái đơn hàng nó không lớn.
Và cái đơn hàng nó nhỏ lẻ và cái đơn giá nó cũng không được cao.
Chất lượng sản phẩm thì đòi hỏi rất là cao.
Tôi cho để đạt được cái chuỗi mà toàn cầu thì có lẽ cái doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Cũng như doanh nghiệp TNG còn phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Nhà nước mở ra ký rất nhiều hiệp định nhưng rõ ràng tận dụng được cái đó là còn ít.
Để mà tham gia được cái chuỗi cung ứng toàn cầu thì trước hết là phải xây dựng được cái thương hiệu sản phẩm.
Và thứ hai nữa là.
Xây dựng được cái thương hiệu là một cái nhà phân phối.
Và đặc biệt nữa là phải tạo ra một cái giá trị cạnh tranh.
Thì rõ ràng sản phẩm mình để cho người tiêu dùng biết đến thì ta mới tham gia cạnh tranh được.
Tức là phải xây dựng thương hiệu, để tạo ra một cái giá trị sản phẩm là cạnh tranh.
Và đồng thời các doanh nghiệp rất cần đến cái sự hỗ trợ của các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là tiếp tục là tham gia đàm phán, ký được hiệp định và mở rộng được nhiều thị trường hơn nữa.
Để giúp cho các doanh nghiệp.
Vì khi ta ký được hiệp định thì rõ ràng là cái hàng hóa của Việt Nam thì dễ dàng là thâm nhập vào trong đó.
Mặt khác nữa thì cái cơ chế trong nước thì về mặt thủ tục hành chính cũng như là về thuế các loại thì cũng nên giảm đi.
Đồng hành cùng các doanh nghiệp trên cả nước, các cơ quan ban ngành, tổ chức hiệp hội.
Đang nỗ lực hướng vào việc hình thành chuỗi cung ứng sản phẩm.
Để khắc phục nhược điểm của từng loại sản phẩm tiêu thụ trên thị trường trong nước.
Và xuất khẩu ra thị trường nước ngoài.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp xây dựng và quảng bá thương hiệu.
Phấn đấu để nước ta có nhiều thương hiệu mạnh.
Khâu yếu nhất của chúng ta đó chính là dệt và nhuộm hoàn tất cái vải đó.
Để làm thế nào để chúng ta có thể đáp ứng được nhu cầu rất cao về mặt chất lượng của cái xuất khẩu.
Bên cạnh đó là những cái vấn đề về yêu cầu về cái hàng rào kỹ thuật nữa.
Thế thì hiện nay chúng tôi cũng một mặt là cũng động viên và định hướng cho các doanh nghiệp trong ngành.
Để tập trung đầu tư mở rộng.
Trong cái lĩnh vực dệt nhuộm hoàn tất.
Một mặt nữa thì chúng tôi cũng tăng cường kêu gọi đầu tư nước ngoài.
Để họ là những người mà đã có những cái lợi thế, họ đã có cái kinh nghiệm.
Họ đã có thị trường, họ có kinh nghiệm quản lý và có những cái vấn đề về công nghệ.
Và như vậy thì họ đầu tư vào Việt Nam và cùng hưởng lợi với chúng ta.
Trong cái vấn đề là chúng ta được hưởng về cái thuế suất giảm.
Nếu như chúng ta đáp ứng được cái yêu cầu về xuất xứ đó.
Có thể nói Việt Nam hiện là một trong những quốc gia dẫn đầu trên thế giới.
Về xuất khẩu hàng dệt may.
Tuy nhiên, ngành dệt may Việt Nam hiện phải nhập khẩu khá nhiều nguồn nguyên liệu.
Dẫn tới giá trị thặng dư không xứng với tiềm năng của ngành.
Chính vì vậy, để nâng cao khả năng cạnh tranh, đồng thời từng bước hội nhập.
Với xu hướng phát triển chung của ngành dệt may khu vực và thế giới.
Thì việc tham gia vào chuỗi cung ứng dệt may ASEAN.
Được coi là giải pháp hữu hiệu cho ngành dệt may Việt Nam.
Việc thực hiện những cam kết quốc tế mà Việt Nam đã ký kết sẽ mở ra cơ hội rất lớn.
Cho việc phát triển ngành dệt may nói chung và việc hình thành chuỗi cung ứng dệt may.
Tại Việt Nam nói riêng.
Vì vậy, để phát huy tối đa thế mạnh của các nước, việc liên kết thành chuỗi sản xuất.
Tạo ra sản phẩm cuối cùng trong khối ASEAN là rất quan trọng.
Mời quý vị và các bạn cùng xem ý kiến của các chuyên gia về vấn đề này.
Ông Vũ Đức Giang, Chủ tịch Hiệp hội Dệt may Việt Nam VITAS cho rằng.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC và cơ chế một cửa ASEAN được áp dụng từ năm 2000.
Sẽ tạo ra những cơ hội và cả những thách thức mới.
Cùng với đó, sự phát triển của khoa học kỹ thuật và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sẽ gây ra nguy cơ mất việc làm hàng loạt đối với các ngành sản xuất dệt may.
Da dày tại các nước Đông Nam Á.
Vì vậy, trong thời gian tới, các hoạt động của Liên đoàn Dệt may các nước Đông Nam Á.
Aptech cần phải có hướng đi thích hợp hơn để đảm bảo sự phát triển hiệu quả.
Tạo điều kiện để mỗi thành viên tham gia tốt hơn vào việc phát triển bền vững.
Chuỗi cung ứng dệt may khu vực ASEAN và toàn cầu.
Theo ông Chris Scott, thành viên hội đồng tư vấn của chuỗi cung ứng dệt may ASEAN SAFSA thì.
Chuỗi cung ứng dệt may ASEAN SAFSA được hình thành trên cơ sở liên kết các doanh nghiệp dệt.
Và doanh nghiệp may của khu vực thành một nhóm để nâng cao chất lượng và uy tín.
Các sản phẩm của ngành dệt may toàn khu vực khi gia nhập vào thị trường dệt may hiện đại của thế giới.
Với chuỗi cung ứng này, cả nhà sản xuất và khách hàng đều có lợi.
Trong khi đó, ông Hoàng Vệ Dũng, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Dệt may Việt Nam nêu quan điểm.
Khi thị trường bão hòa, tiếp tục làm qua khâu trung gian sẽ không còn khả năng cạnh tranh.
Do đó, doanh nghiệp phải nỗ lực đẩy mạnh khả năng giao dịch trực tiếp.
Đáp ứng nhanh yêu cầu của khách hàng, đặc biệt đẩy nhanh tiến độ giao hàng nhằm tạo lợi thế cạnh tranh.
Với mong muốn để đạt được mục tiêu là tham gia tích cực vào mái nhà chung trong khối ASEAN.
Ông Phan Trí Dũng, Vụ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương khẳng định.
Việt Nam sẽ tiến hành nhiều hoạt động tăng cường hợp tác với các nước, trong đó có các nước trong.
Khối ASEAN để kết hợp và thúc đẩy sự phát triển bền vững chuỗi cung ứng dệt may.
Việc thực hiện những cam kết quốc tế mà Việt Nam đã ký kết sẽ mở ra cơ hội rất lớn cho việc phát.
Triển ngành dệt may nói chung và việc hình thành chuỗi cung ứng dệt may tại Việt Nam nói riêng.
Chính phủ Việt Nam và Bộ Công Thương sẽ giả soát cơ chế chính sách, tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện thu hút doanh nghiệp Việt Nam và nước ngoài đầu tư vào dệt may.
Đặc biệt là trong lĩnh vực dệt nhuộm, hoàn tất vải, tăng cường hợp tác với chính phủ các.
Nước bạn nhằm phát triển hơn nữa chuỗi cung ứng dệt may trong khu vực cũng như trên thị trường quốc tế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập của chúng tôi hôm nay xin.
Kết thúc tại đây. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập, phòng Kinh.
Tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc email doanh nghiệp thời hội nhập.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
Chương trình lần sau.